Sau một ngày xét xử, chiều nay Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên án phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Bị cáo Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm và hai bị cáo khác về cùng tội cố ý làm lộ bí mật nhà nước.
Ba bị cáo cùng bị đưa ra xét xử trong vụ án này về tội cố ý làm lộ bí mật nhà nước.
Gồm Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm, sinh năm 1975, trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Phan Hữu Tuấn sinh năm 1955, trú tại quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội, nguyên Phó Tổng cục trưởng Bộ Công an đã nghỉ hưu.
Và Nguyễn Hữu Bách, sinh năm 1963, trú tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, nguyên cán bộ Bộ Công an.
Phiên tòa được xét xử kín và công khai phần quyết định của bản án sơ thẩm.
Sau khi xem xét toàn diện vụ án, cân nhắc các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ cho các bị cáo.
Hội đồng xét xử đã quyết định tuyên án phạt các bị cáo.
Phan Văn Anh Vũ 9 năm tù, Phan Hữu Tuấn 7 năm tù, Nguyễn Hữu Bách 6 năm tù.
Về cùng tội cố ý làm lộ bí mật nhà nước, theo quy định tại Điều 337, khoản 3, điểm B và điểm C, Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Ngoài ra, tòa còn tuyên sung công nhiều tăng chứng vật chứng có liên quan trong vụ án.